Bộ Quốc phòng Mỹ đang có kế hoạch triển khai thêm khoảng 500 binh sĩ tới khu vực biên giới giữa Mỹ và Mexico để hỗ trợ các nhân viên biên giới đối phó với dịch COVID-19.
Mỹ hiện duy trì khoảng 5.000 binh sĩ ở khu vực biên giới phía Tây Nam giáp với Mexico để hỗ trợ lực lượng tuần tra biên giới thực hiện những nhiệm vụ không liên quan đến thực thi pháp luật.
Do lo ngại dịch COVID-19 lây lan, hôm 20 tháng 3, chính phủ Mỹ đã ra lệnh đóng cửa biên giới phía Bắc giáp Canada và biên giới phía Nam giáp Mexico, theo đó cấm nhập cảnh đối với khách du lịch nước ngoài và cấm mọi hoạt động đi lại không cần thiết.
Mỹ cũng bắt đầu áp dụng quy chế trục xuất ngay lập tức những người nhập cư trái phép về Mexico để đảm bảo an toàn sức khỏe.